Tại Lào Cai, trong lúc tuần tra kiểm soát, tổ tuần tra đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai phát hiện hai đối tượng điều khiển một chiếc thuyền từ phía thượng lưu sông Hồng đang đi về phía hạ lưu có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, phát hiện trên thuyền có 120 thùng cát tông, bên trong mỗi thùng có 360 quả trứng gà, tổng cộng 43.200 quả có xuất xứ từ Trung Quốc.
Tổ tuần tra đã lập biên bản tạm giữ tăng vật, phương tiện, đồng thời phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành tiêu hủy toàn bộ số trứng gia cầm nhập lậu trên theo quy định của pháp luật.